Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết đã phát hiện 35 F0 trong nhóm người hồi hương, còn rất nhiều mẫu chưa được xét nghiệm xong. Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và lo chu đáo cho người dân hồi hương, tỉnh Sóc Trăng thành lập không lãnh đạo điều hành tiếp nhận công dân từ các tỉnh thành về địa phương này. Có 26 người gồm lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và các ban ngành của tỉnh Sóc Trăng tham gia công việc tại khu văn hóa Hồ Nước Ngọt theo chế độ 3 ca mỗi ngày. Lực lượng này tự giải tán sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Tại An Giang, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết, ngành y tế chỉ xét nghiệm được khoảng 50% trong số gần 30.000 người tự đi xe máy về quê, phát hiện 44 F0.
Lãnh đạo Ubnd tỉnh An Giang khẳng định thông tin địa phương này không tiếp nhận người về quê.
Là sai sự thật. Tỉnh này đã thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân An Giang từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh về quê tự phát.
3 ngày qua, chúng tôi làm việc không ngơi nghỉ để tiếp nhận, sàng lọc, xét nghiệm và lo chỗ ăn ở cho bà con.
Bà con chạy xe máy về suốt ngày đêm và trời mưa nên lực lượng làm nhiệm vụ phải mua áo mưa cho mọi người.
Bánh bao, bánh mì, nước uống liên tục hỗ trợ cho bà con để tránh tình trạng đói khát, ông Bình cho hay.
Tại Hậu Giang, 4 ngày qua, tỉnh này tiếp nhận trên 7.400 người dân đi xe máy.
Từ tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ về quê. Có 51 F được phát hiện trong lực lượng này.
Đắk Lắc có 14 f.
Tối ngày 4 tháng 10, ông Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Địa phương đã tiếp nhận hơn 8 công dân về từ các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Sau khi những người này được đưa vào các trường học để test nhanh, ngành y tế phát hiện có 14 F.
Những trường hợp dương tính này đã được đưa đi cách ly, điều trị tại bệnh viện giã chiến của tỉnh.
Theo ông Nghị, do lực.
Người về quê cùng một lúc quá đông đã gây áp lực lớn đến công tác tiếp nhận, test sàng lọc của ngành y tế.
Tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố chủ động phương án 4 tại chỗ trong công tác tiếp nhận công dân.
Cử tổ công tác trực tại các điểm tập trung để tiếp nhận và đưa bà con về địa phương ngay bằng xe khách.
Kèm theo xe chở phương tiện. Nếu cho bà con chạy xe máy phải có cảnh sát giao thông dẫn đường.
Việc này sẽ giúp giải phóng nhanh số công dân về tỉnh tập trung tại các điểm trường học để tránh lây nhiễm chéo.
Giao việc test nhanh cho các địa phương để tránh tập trung đông người và giảm thời gian chờ đợi của công dân.
Ông Nghị phân tích. Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk cũng yêu cầu các địa phương khi đón công dân về phải test nhanh.
Phân loại f để chăm sóc điều trị phù hợp, hiệu quả.
Nếu có F1 thì cách ly tập trung tại huyện, xã.
Những người tiêm hai mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được cách ly tại nhà 14 ngày.
Các trường hợp khác thực hiện theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
ubnd tỉnh đắk lắc
Tỉnh Đắk Lắk giao trách nhiệm cho người đứng đầu cấp ủy, chính quyền cấp xã.
Chịu trách nhiệm về công tác theo dõi, giám sát việc thực hiện cách ly tại nhà của công dân.
Nếu xảy ra sai sót sẽ bị xử lý nghiêm.
Hàng vạn lao động hồi hương không kiểm soát sẽ vỡ trận.
Anh Vũ Văn Công, quê huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, từ Bình Dương trở về địa phương vào tối ngày 3 tháng 10.
Anh Công cho biết vợ đang mang thai tháng thứ bảy và cũng đã tiêu xài hết số tiền tích góp khi đi làm công nhân.
Trợ cấp an sinh xã hội không đủ cho vợ chồng anh bám trụ và sinh con.
Nên cả hai vợ chồng quyết định trở về quê bằng xe máy.
Đến trạm T2 thành phố Long Xuyên, cửa ngõ vào tỉnh An Giang tập trung để chờ đưa về địa phương cách ly.
Tôi rất mừng khi đã về tới quê nhà an toàn.
Cảm ơn các cơ quan đã hỗ trợ cơm nước và bác sĩ thăm khám khi vợ mang bầu.
Anh Công xúc động cho biết.
Chị Trần Thị Minh Thư, quê huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Cùng chồng từ thành phố Hồ Chí Minh chạy xe máy gần 200 km về đến thành phố Long Xuyên, tập trung để chờ đưa về địa phương cách ly.
Chị Thư cho biết, suốt 4 tháng qua, do ảnh hưởng của dịch nên chị và chồng thất nghiệp.
Hơn nữa, trong suốt thời gian tp hcm áp dụng chỉ thị 16.
Mọi thứ trở nên vô cùng khó khăn, sống nhờ vào sự giúp đỡ của các mạnh thường quân.
Về đây được mọi người chăm sóc, lo cho từng bữa ăn, giấc ngủ.
Lâu rồi mới ăn được bữa cơm với vị ngon đặc trưng của quê hương.
Tôi cảm ơn tình cảm của quê hương.
Đã luôn giang tay bao bọc cho những người con xa xứ.
Chị Thư xúc động cho hay.
Ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỉnh đã tiếp nhận trên 20 người dân tự phát trở về địa phương.
Vượt quá quy mô, khả năng cách ly, điều trị của tỉnh.
Qua test nhanh có trên 100 f được phát hiện.
An Giang đang kêu gọi người dân ai ở đâu thì ở đó.
Tuy nhiên, nếu bà con đã lỡ về tới cửa ngõ thì phải tiếp nhận để phân loại chú đáo.
Ông Phước thông tin.
Trước tình hình người dân ồ ạt trở về, tỉnh đã có kiến nghị với Thủ tướng.
Để chỉ đạo các tỉnh thành có biện pháp hạn chế người dân đổ về.
Đồng thời tuyên truyền cho tất cả người dân có con em tại các tỉnh thành nên hạn chế về.
Còn đối với người đã lỡ về tới An Giang, tỉnh sẽ tiếp nhận và đưa về từng địa phương cụ thể.
Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, đã có gần 18 người từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai trở về.
Gây khó khăn nhiều mặt đối với địa phương.
Tuy nhiên, bà con đang khó khăn nên tỉnh bằng mọi cách hỗ trợ, tiếp nhận.
Do số lượng đông nên huy động các điểm cách ly trường học đến tận xã.
Đồng thời lo cho người dân từ ăn uống, xét nghiệm.
Xét nghiệm nhanh không để dịch lây lan.
Mặc dù đã nới lỏng giãn cách, lưu thông đi lại thuận tiện hơn.
Tuy nhiên, trước tình hình người dân từ miền Đông Nam Bộ ồ ạt về quê.
Các địa phương ở miền Tây đang linh hoạt điều chỉnh các biện pháp để phù hợp tình hình.
Tại Kiên Giang, để kịp thời đón tiếp và hỗ trợ bà con về quê.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy có công điện khẩn chỉ đạo tăng cường lực lượng đủ sức làm nhiệm vụ 24 trên 24.
Tại các cửa ngõ của tỉnh để tiếp nhận, phân luồng người dân theo từng địa phương.
Và tổ chức đưa bà con về tận nhà an toàn.
Đồng thời chỉ đạo các huyện, thành phố có người dân từ tỉnh về.
Phải tạo điều kiện cho họ được về nhà sớm nhất và thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định.
Ông Đỗ Thanh Bình, Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang cho biết.
Khi người dân về đến địa phương, chính quyền tại đó tổ chức test nhanh covid mười chín.
Ai có kết quả.
Âm tính thì về cách ly tại nhà, theo dõi y tế đúng quy định.
Người có kết quả dương tính thì vào khu cách ly điều trị.
Nhờ vậy đã giải tỏa được áp lực cho các chốt cửa ngõ.
Tạo điều kiện cho bà con về địa phương nhanh nhất, tránh ủn ứ ách tắc giao thông.
Không đảm bảo trong công tác phòng chống dịch.
Kiên Giang chỉ đạo tập trung thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Không để người dân thiếu đói.
Tỉnh có hơn 105 công dân đang làm việc, học tập và lao động.
Tại tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Ngoài ra, Kiên Giang đã ban hành kế hoạch tiếp nhận người dân trở về từ tp hcm.
Và các tỉnh bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín đợt hai, dự kiến từ ngày năm tháng mười.
Tổ chức xe lên đón 500 người dân về quê, ưu tiên cho thai phụ, người cao tuổi.
Trẻ em, học sinh sinh viên, người có hoàn cảnh khó khăn và có nguyện vọng trở về địa phương.
Làn sóng người dân từ các tỉnh trở về Sóc Trăng lên tới hơn 30 người.
Nguy cơ rất lớn lây lan dịch bệnh từ bên ngoài vào trong địa bàn tỉnh.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng cho hay.
Trước mắt tỉnh tận dụng trường học làm cơ sở cách ly tập trung.
Đồng thời chỉ đạo kích hoạt hết các khu cách ly tập trung.
Xây dựng nhà vệ sinh riêng biệt cho các khu cách ly để tránh lây nhiễm chéo.
Lo chỗ nghỉ ngơi, ăn uống cho người dân.
Ngoài ngân sách, tỉnh vận động xã hội hóa, kêu gọi các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm cùng chung sức lo cho bà con được chú đáo.
Ông Lâu cho biết, tỉnh sẵn sàng đón hết tất cả bà con về quê.
Nhưng chúng tôi khuyến cáo bà con không nên ồ ạt về như vậy.
Mà hãy đăng ký về từ từ để tỉnh có điều kiện thu xếp cơ sở vật chất.
Khu cách ly đón bà con, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Năng lực tiếp nhận của tỉnh chỉ khoảng chừng này.
Nếu bà con về thêm nữa sẽ vỡ trận, khó khăn cho địa phương.
Thưa quý vị, quả thực, với những thông tin chúng ta vừa theo dõi.
Việc cách ly xét nghiệm nhằm bóc tách F.
Ra để điều trị, không để bùng phát dịch bệnh.
Là bài toán nan giải của các địa phương kể trên trong thời gian tới.
Và đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.